Theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang, ngày 11 tháng 5 năm 2024 vừa qua.
Khoa ngoại tổng hợp đã tiếp nhận một người dân đến phản ánh có việc.
Người dân gọi điện thoại tự nhận là bác sĩ của bệnh viện.
Người này nói sẽ có bác sĩ tại bệnh viện 108 về Tuyên Quang khám ngày 18 và ngày 19 tháng 5.
Người gọi điện sau đó có tư vấn mời người dân mua thực phẩm chức năng.
Khi nhận được hàng thì đến khoa ngoại tầng 2 của Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Để làm thủ tục khám và được bảo hiểm thanh toán hoàn tiền.
Người dân đã tin tưởng bác sĩ đó và mua thuốc với giá 1.200.000 đồng.
Sau khi nhận hàng, người dân cầm hộp hàng đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
Để hỏi về thủ tục đăng ký với bác sĩ trung ương để khám bệnh.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang khẳng định không triển khai hình thức gọi điện tư vấn.
Mời mua thuốc, thực phẩm chức năng đến người dân nói chung.
Và người bệnh đã từng khám chữa bệnh tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang nói riêng.
Bệnh viện cũng không cung cấp số điện thoại và thông tin của người bệnh cho bất kỳ bên thứ ba nào.
Đại diện bệnh viện này cho biết thêm, việc giả danh bác sĩ lấy tên tuổi của nhân viên y tế.
Và thương hiệu của bệnh viện lớn để lừa đảo, trục lợi có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến sức khỏe của người dân, thậm chí cả tính mạng người sử dụng dịch vụ.
Đồng thời cũng làm ảnh hưởng uy tín của bác sĩ bệnh viện.
Với những người đang có người thân mắc bệnh nặng, bệnh nan y, khi thấy quảng cáo thực phẩm.
Chức năng trên mạng xã hội gắn với hình ảnh của các bác sĩ nổi tiếng hay các bệnh viện lớn.
Có thể sẽ lầm tưởng và tin tưởng đặt mua với hy vọng sẽ chữa khỏi bệnh.
Đơn cử như một sản phẩm chữa bệnh gắn với trang web của Bệnh viện Bạch Mai.
Lấy hình ảnh của giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Lân Việt hay mạo danh Bộ trưởng Bộ Y tế.
Để quảng cáo và bán tràn lan trên mạng xã hội vừa qua.
Rất nhiều người dễ dàng qua mặt và lầm tưởng điều này đã vi phạm luật quảng cáo và Nghị định 188.
Việc sử dụng hình ảnh của bác sĩ, dược sĩ Lương Y và bệnh viện để quảng cáo bán thực phẩm chức năng.
Hay thực phẩm bảo vệ sức khỏe là vi phạm pháp luật về quảng cáo.
Bên cạnh đó, còn có hành vi quảng cáo thực phẩm chức năng có công dụng như thuốc chữa bệnh.
Quảng cáo quá mức, thổi phồng như thần dược, thậm chí là phản khoa học.
Những hình thức quảng cáo ngày càng phổ biến, nhất là trên các nền tảng mạng xã hội Facebook.
YouTube, Zalo khiến nhiều người vẫn bị lừa, dẫn tới tiền mất tật mang.
Trước đó, tại Bệnh viện Quân y 103, thông tin trên các trang mạng xã hội đã mạo danh bệnh viện.
Để bán thực phẩm chức năng. Thuốc được chiếu trên màn hình lớn để người dân dễ dàng nhìn thấy.
Đồng thời, Viện 103 cũng đã đăng tải trên website, Facebook, YouTube chính thức của bệnh viện khẳng định.
Những thông tin trên là sai sự thật. Tuy nhiên khi phát hiện trang này, họ lại ra trang khác.
Khiến việc cảnh báo gặp không ít khó khăn.
Việc giả danh này khiến uy tín của các bác sĩ cũng như các bệnh viện bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Khi người dân lâm vào tình cảnh tiền mất tật mang.
Vậy trách nhiệm xử lý trên thuộc về cơ quan nào và cách giải quyết ra sao để loại bỏ tình trạng này?
Tiến sĩ Trần Việt Nga, Phó Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết.
Luật quảng cáo đã quy định tương đối đầy đủ, tuy nhiên thời gian qua, vi phạm về quảng cáo sức khỏe.
Vẫn đang diễn ra tương đối nhiều. Nhiều doanh nghiệp cố tình vi phạm để bán ra nhiều sản phẩm hơn.
Kiếm lợi nhuận nhiều hơn.
Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế là đơn vị đầu tiên có trách nhiệm quản lý nội dung quảng cáo thực phẩm.
Bảo vệ sức khỏe trước khi các tổ chức cá nhân tiến hành quảng cáo.
Khi thẩm định, cục sẽ có xác nhận nội dung quảng cáo kèm theo kịch bản quảng cáo.
Mà cá nhân doanh nghiệp đã nộp lên.
Những thông tin này được công khai trên web của cục để người tiêu dùng, doanh nghiệp và tổ chức.
Phát hành quảng cáo biết.
Tuy nhiên, quảng cáo được thực hiện với nhiều phương tiện khác nhau trên mạng xã hội.
Truyền hình, phát thanh và đây là trách nhiệm của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Còn nếu quảng cáo trên sản thương mại điện tử, trách nhiệm thuộc về Bộ Công Thương.
Khi kiểm soát các gian hàng thương mại điện tử. Do đó, để quản lý chặt chẽ.
Cần phải có sự phối hợp giữa cơ quan ban ngành trong trường hợp quảng cáo có dấu hiệu lừa dối.
Khách hàng người tiêu dùng thì chắc chắn sẽ có sự tham gia của Bộ Công an.
Đây là trách nhiệm phức tạp nên các chuyên gia sẽ có tổ chức liên ngành bao gồm.
Cục các bộ liên quan để nêu quản lý chặt chẽ hơn. Tình trạng lừa đảo trực tuyến.
Ngày càng gia tăng với hình thức ngày càng mới mẻ và tinh vi.
Việc lấy danh nghĩa của bác sĩ, bệnh viện lớn để quảng cáo trên mạng xã hội.
Là tạo niềm tin cho người bệnh.
Nhưng thực chất không chỉ tư vấn sai về chuyên môn, bán thuốc trá hình.
Mà nhiều khi còn làm cho người bệnh bỏ lỡ thời điểm thời gian vàng để chữa trị bệnh tốt hơn.
Khiến bệnh ngày càng trở nên trầm trọng hơn, tiền mất tật mang.
Tình trạng lợi dụng hình ảnh, mạo danh người nổi tiếng, thậm chí tự nhận là bác sĩ.
Của các cơ sở y tế để quảng cáo thực phẩm chức năng là thuốc chữa bệnh tràn lan.
Không có kiểm soát trên mạng xã hội, gây bức xúc dư luận, làm ảnh hưởng tới danh tiếng.
Uy tín của bác sĩ và cơ sở y tế.
Mặc dù vấn nạn mạo danh của bác sĩ bệnh viện lớn để lừa đảo khám chữa bệnh bán thuốc.
Không nguồn gốc xuất xứ đã được báo chí truyền thông và các bệnh viện cảnh báo.
Tuy nhiên thời gian gần đây, tình trạng này vẫn tiếp tục với nhiều thủ đoạn tinh vi hơn.
Cụ thể, các nhóm đối tượng sẽ quay và đăng clip tự nhận là nhân viên y tế.
Tại các bệnh viện lớn, lương y tư vấn khám chữa bệnh.
Với mục đích quảng cáo thực phẩm chức năng là thuốc chữa bệnh.
Bán sản phẩm dẫn dụ người tiêu dùng để chiếm đoạt tiền.
Cục Quản lý Thực phẩm Bộ Y tế cho biết, theo quy định tại khoản 2 điều 27.
Định 15/2018/ND-CP hướng dẫn chi tiết thi hành một số điều luật an toàn thực phẩm.
Không sử dụng hình ảnh, thiết bị, trang phục, tên, thư tín của các đơn vị.
Cơ sở y tế, bác sĩ, dược sĩ, nhân viên y tế, thư cảm ơn của người bệnh.
Bài viết của bác sĩ, dược sĩ, nhân viên y tế để quảng cáo thực phẩm.
Bất kỳ bác sĩ, lương y, nhân viên y tế nào tham gia quảng cáo thực phẩm bảo vệ chức năng.
Là vi phạm quy định của pháp luật hiện hành.
Cục Quản lý thực phẩm khuyến cáo người tiêu dùng cần phải lưu ý những điểm sau đây.
Trước khi mua và sử dụng thực phẩm bảo vệ sức khỏe. 1.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe không phải là thuốc, không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh.
Trong trường hợp có bệnh, người dân cần tới cơ sở y tế để khám và được điều trị kịp thời. 2.
Tra cứu thông tin liên quan đến công bố và quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Thông qua địa chỉ website của trên bộ.
Đọc kỹ nhãn sản phẩm, trên nhãn thực phẩm bảo vệ sức khỏe luôn ghi dòng chữ.
Thực phẩm này không phải là thuốc và không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh.
Xem rõ thành phần, tác dụng của sản phẩm để sử dụng cho phù hợp và đảm bảo sức khỏe. 4.
Chọn mua các sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe có ghi tên, địa chỉ của thương nhân chịu trách nhiệm.
Và nhà sản xuất cũng phải rõ ràng.
Năm, mua sản phẩm phải có hóa đơn, đơn hàng của người bán làm bằng chứng cho việc mua bán hàng hóa giữa hai bên.
Từ khoảng chục năm trở lại đây, lĩnh vực thực phẩm chức năng luôn là một vấn đề gây nhức nhối trong xã hội.
Hàng ngày có hàng nghìn những loại sản phẩm khác nhau với những loại công dụng chữa bệnh khác nhau.
Mặc dù cũng có những sản phẩm sản xuất kinh doanh đảm bảo tuân thủ các quy định của pháp luật.
Nhưng cũng có những người chạy theo lợi nhuận dẫn tới làm ăn sai trái, lừa dối khách hàng tiêu dùng.
Coi thường pháp luật.
Điều này gây hậu quả nghiêm trọng đối với sức khỏe của người tiêu dùng.
Và đây chính là căn nguyên gây nhức nhối cho xã hội trong lĩnh vực thực phẩm chức năng.
Có thể nói, những nhóm đối tượng bán thực phẩm chức năng lừa dối khách hàng tiêu dùng trên mạng xã hội.
Luôn tạo ra những chiêu trò rất tinh vi để bẫy người tiêu dùng.
Những nhóm đối tượng này sẽ giản dựng những video clip giả mạo lương y thần y.
Rồi đến bác sĩ, dược sĩ giả, quảng cáo thu hút niềm tin của người bệnh, người tiêu dùng.
Sau đó các chiêu trò sẽ bị nhặt đi thì họ chuyển qua thuê người đóng giả bệnh nhân.
Để ca tụng cho những sản phẩm thực phẩm chức năng như một thân dược, thậm chí chữa khỏi bệnh hoàn toàn.
Hiện nay, họ còn thuê cả những người nước ngoài đóng giả làm chuyên gia, bác sĩ, dược sĩ, giáo sư, tiến sĩ.
Để thu hút niềm tin của người bệnh.
Nghĩa là những chiêu trò lừa đảo ngày càng liên tục thay đổi và đổi mới.
Khi bị cảnh cáo hoặc phanh phui, bị người tiêu dùng tẩy chay.
Họ sẽ lập tức nghĩ ra chiêu trò mới ngày càng tinh vi hơn nữa.
Trong thời gian vừa qua, Cục Quản lý Thực phẩm, Bộ Y tế cũng đã rất tích cực trong việc kiểm tra, kiểm soát.
và xử lý các vi phạm trong lĩnh vực thực phẩm chức năng.
Đây là điều mà dư luận rất ghi nhận với sự nỗ lực của Cục An toàn thực phẩm.
Đối với người tiêu dùng, như đã nói ở trên, khi lựa chọn sản phẩm.
Các nên đọc kỹ sản phẩm, nhãn mát thực phẩm bảo vệ sức khỏe sẽ luôn ghi dòng chữ.
Thực phẩm này không phải là thuốc, không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh.
Khi có bệnh, cần để tới những cơ sở y tế để khám và chữa trị kịp thời.
Tuyệt đối không tự ý sử dụng thuốc hay tin vào những lời thần thánh thông qua quảng cáo trên mạng xã hội.
Điều này sẽ dẫn tới tiền mất tật mang và bỏ lỡ thời gian vàng điều trị bệnh.